hai mươi bốn tuổi là một trăm mười điểm mới của luật thân cước
Và mình có thể đút vào túi. Còn cái giấy khai sinh mình không thể gấp thành nhiều gấp để cho vào trong túi của mình được. Cái đấy rất là hào hứng và cái mong ước, nhu cầu của gia đình ấy. Cấp căn cước cho trẻ dưới 14 tuổi là một trong 10 điểm mới của luật căn cước. Với kích thước nhỏ gọn, chất liệu tốt, tính bảo mật, bảo an cao.
Và còn có thể được tích hợp thêm rất nhiều thông tin khác theo nhu cầu của người dân.
Sẽ mang lại nhiều tiện ích cho người dân trong việc đi lại học tập, khám chữa bệnh, tiêm chủng.
Và thực hiện các giao dịch khác trong đời sống hàng ngày.
Điều này càng có ý nghĩa hơn với trẻ em vùng cao.
Theo cái đặc điểm tình hình của đồng bào dân tộc ở vùng cao.
Thì nhà cửa rồi các cái loại tủ để bảo quản thì nó cũng không được.
Như ở các địa bàn thành thị, dẫn đến là trong cái quá trình sinh hoạt.
Hoặc là trong cái quá trình sinh sống thì có thể là xảy ra là thất lạc hoặc rách nát.
Đối với giấy tờ bằng vật liệu giấy.
Tuy nhiên là thẻ căn cước bằng vật liệu nhựa cứng thì sẽ mang tính bền vững hơn.
Và đồng thời là không phải đem đi quá nhiều các loại giấy tờ khi thực hiện các thủ tục liên quan.
Nó sẽ tránh được việc rách nát hư hỏng.
Để chuẩn bị cho việc triển khai luật căn cước.
Vào ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Hiện công an các đơn vị địa phương đang tích cực chuẩn bị đầy đủ mọi thứ cần thiết.
Từ nhân sự, trang thiết bị nhằm đảm bảo triển khai có hiệu quả luật căn cước.
Công an quận Hà Đông đã làm tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân quận chỉ đạo các ban ngành đoàn thể, Ủy ban nhân dân các phường.
Triển khai thực hiện kế hoạch cấp thẻ căn cước cho trẻ dưới 14 tuổi trên địa bàn quận Hà Đông.
Tăng cường công tác tuyên truyền về những điểm mới của luật căn cước.
hai nghìn hai mươi ba dưới nhiều hình thức như tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh của ủy ban dân quận
Loa truyền thanh của Ủy ban nhân dân các phường, tuyên truyền trên trang fanpage của Tuổi trẻ Công an quận Hà Đông.
Sổ tay an ninh Hà Đông điện tử, tuyên truyền tại các buổi họp khu dân cư, tổ dân phố.
Và các khu chung cư, bố trí lực lượng cán bộ tăng cường, tổ chức tập huấn cho cán bộ tăng cường.
Về quy trình các bước thực hiện việc cấp căn cước theo quy định mới nhất.
Chúng tôi cũng đã có những bước chuẩn bị, một là cũng đã tiến hành rà soát thông tin của trẻ em, cập nhật đầy đủ thông tin của trẻ em dưới 14 tuổi.
Vào trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cũng đã có những cái dự kiến là sẽ phối hợp với các nhà trường.
Để thực hiện việc cấp căn cước, thẻ căn cước cho trẻ em là học sinh đang đi học.
Và sẽ chỉ đạo các tổ tăng cường để xuống tận địa bàn thực hiện việc cấp thẻ căn cước cho trẻ em.
Trong trường hợp mà các trẻ em mà không đi học hoặc là đang ở nhà. Không chỉ.
Một cuộc chiến tranh thần kỳ đã được ghi vào lịch sử dân tộc như một Bạch Đằng Chi Lăng hay một Đống Đa của thế kỷ 20.
Công an nhân dân đã kề vai sát cánh cùng với quân đội nhân dân Việt Nam lập nên nhiều chiến công trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Những tấm gương chiến đấu dũng cảm, hy sinh của cán bộ, chiến sĩ công an trong công tác bảo vệ chiến dịch.
Đã hun đúc nên truyền thống anh hùng vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam, là di sản tinh thần vô giá.
Thôi thúc lực lượng công an nhân dân tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ của mình trong những giai đoạn sau này. Ngày.
Ngày 6 tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cùng với quân đội nhân dân, lực lượng công an nhân dân xác định công tác bảo vệ chiến dịch Điện Biên Phủ là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an trong giai đoạn này.
Ban Công an Tiền phương được thành lập với yêu cầu trực tiếp bảo vệ hoạt động của các lực lượng, các ngành tham gia chiến dịch.
công an nhân dân đã được tham gia chiến dịch điện biển phủ
trong đó có đội ngũ dân công

thời điểm đó công tác bảo vệ dân công đặt ra những yêu cầu rất khó khăn đối với lực lượng công an
công an nhân dân đã được tham gia chiến dịch điện biển phủ
công an nhân dân đã được tham gia chiến dịch điện biển phủ
trong đó có đội ngũ dân công đặt ra những yêu cầu trực tiếp bảo vệ hoạt động của các lực lượng các ngành tham gia chiến dịch